Do giá xăng dầu thế giới những ngày qua có xu hướng giảm, nên giá xăng dầu trong nước ở phiên điều chỉnh giá ngày mai, ngày 25 tháng 11 cũng sẽ giảm theo giá xăng thế giới.
Lãnh đạo một số doanh nghiệp kinh doanh xăng dầu cho biết, ở kỳ điều hành ngày 25 tháng 11, nếu không tác động đến quỹ bình ổn giá và giữ nguyên các loại thuế phí hiện nay, giá xăng E5 RON 92 có thể giảm 1.000 đồng một lít, còn giá xăng RON 95 sẽ giảm 1.200 đồng một lít.
Giá bán đối với mặt hàng dầu cũng sẽ giảm, trong đó dầu hỏa được dự đoán giảm khoảng 500 đồng một lít, dầu ma rút giảm 300 đồng một kg và dầu diesel giảm 350 đồng một lít.
Nếu đúng như dự báo, giá các mặt hàng xăng trong nước vào phiên điều chỉnh giá ngày mai sẽ có đợt giảm đầu tiên sau 5 lần tăng liên tiếp.
Còn tính trong vòng một năm qua, giá các mặt hàng xăng trong nước được điều chỉnh tăng tới 18 lần, giảm 3 lần và giữ nguyên 3 lần.